Tại bãi biển Mỹ Khê, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, Sở Du lịch thành phố đã tổ chức chương trình.
Lễ hội môi trường biển Đà Nẵng năm 2019.
Chương trình có sự tham gia của các gian hàng trưng bày các sản phẩm tái chế từ rác thải, đặc biệt là rác thải nhựa.
Đến với ngày hội, gian hàng tái chế rác thải thành các vật dụng phù hợp với sinh hoạt gia đình.
Thu hút sự quan tâm của nhiều khán giả nhỏ tuổi.
Nhóm tổ chức gian hàng mong rằng những hành động thiết thực sẽ là bài học bổ ích, giúp các em hiểu rõ hơn vai trò của bản thân với môi trường sống. Trong cái ngày hội môi trường hôm nay thì trong gian hàng của chúng.

Lứa tuổi, đặc biệt các em nhỏ từ các một số cái trường học, và chúng tôi cũng mời các trường, các thầy cô, các em tham gia về đây.
Để chính tay các em làm nên những cái sản phẩm, những cái kỷ vật bằng những cái chất liệu mà nó thân thiện với môi trường.
Từ những chất liệu các em tìm kiếm được từ cái rác thải nhựa.
Trong khuôn khổ ngày hội, ban tổ chức cũng bố trí các gian hàng trưng bày sản phẩm nông sản sạch.
sản phẩm hữu cơ, sản phẩm tái chế dễ phân hủy.
Giao lưu đối thoại với cá nhân có đóng góp trong các hoạt động bảo vệ môi trường tại khu vực biển Đà Nẵng.